Chúng tôi xin chuyển sang tin tức tới từ thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, sáng ngày 26 tháng 1, tại đường Hoa Xuân mừng Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
thuộc Bệnh viện Chợ Rẫy, Bí thư Thành ủy Tp hcm khẳng định.
Bệnh viện Chợ Rẫy đã vượt qua những thử thách vô cùng lớn lao.
Trang sử của bệnh viện cũng ghi đậm nét dấu ấn năm 2020.
Sáng ngày 26 tháng 1, Bệnh viện Chợ Rẫy Tp Hcm đã khai mạc đường Hoa Xuân mừng Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cùng đoàn cán bộ Tp Hcm đã dự lễ khai mạc.
Và thăm chúc Tết các nhân viên y tế và bệnh nhân.
Thay mặt lãnh đạo tp hcm, Bí thư Nguyễn Văn Nên cảm ơn cán bộ, nhân viên y tế, công nhân viên chức của bệnh viện.
Thời gian qua đã sát cánh cùng đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố chiến đấu phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ông Nguyễn Văn Nên cho biết, qua hơn 150 ngày cao điểm, tp hcm phòng chống dịch và sau hơn 120 ngày thực hiện biện pháp.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Giờ đây đã thấy bầu không khí từ bệnh viện đến ngoài xã hội, chuẩn bị đón xuân đón Tết.
Bí thư Thành ủy Tp hcm đánh giá, trong cuộc chiến phòng chống dịch Covid-19, bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã vượt qua những thử thách vô cùng lớn lao, bằng sức mạnh, tình yêu nước, trái tim của người chiến sĩ áo trắng, với tinh thần trách nhiệm của mình.
Ngoài việc chung tay chăm lo sức khỏe cho hơn 10 triệu dân của tp hcm, Bệnh viện Chợ Rẫy còn hỗ trợ chia sẻ với các địa phương khác.
Quá trình phòng chống dịch dù gặp nhiều khó khăn, thử thách, nhưng cán bộ, nhân viên y tế, lực lượng tình nguyện của bệnh viện đã có mặt ở 32 tỉnh thành.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cũng chúc mừng Bệnh viện Chợ Rẫy trong năm vừa qua đã được đón nhận nhiều phần thưởng cao quý như huân chương độc lập hạng nhất, cờ thi đua chính phủ cùng nhiều danh hiệu, giải thưởng khác.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh, phần thưởng lớn nhất là hình ảnh của người thầy thuốc, có được sự kiên nhẫn của nhân dân, cảm ơn của nhân dân.
Bí thư Nguyễn Văn Nên khẳng định, trang sử của Bệnh viện Chợ Rẫy ghi đậm nét dấu ấn năm 2021. Không một lời lẽ nào nói được hết, đó là niềm đáng tự hào với người thầy thuốc.
Theo Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên, Tết năm nay thành phố thực hiện chủ đề là Tết tri ân. Vì vậy, ông đề nghị Bệnh viện Chợ Rẫy cần ra soát, quan tâm, chăm lo, tri ân cho các bộ phận của đơn vị.
Cùng với đó, bệnh viện cần tiếp tục có những đổi mới, sáng tạo trong công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Ông Nguyễn Văn Nên bày tỏ niềm xúc động và đánh giá cao Bệnh viện Chợ Rẫy đã tổ chức được đường Hoa Xuân trong bối cảnh điều kiện còn nhiều khó khăn để chia sẻ cho những bệnh nhân nằm điều trị tại đây.
Đường hoa xuân này có thể coi là một món quà tinh thần giúp y bác sĩ và các bệnh nhân được cảm nhận không khí Tết Nguyên đán đang đến gần kề.